Thưa quý vị và các bạn, căn bệnh thalassemia hay còn được gọi là tan máu bẩm sinh là một trong những bất thường di truyền phổ biến nhất trên thế giới.
Người mang bệnh sẽ phải gắn liền cả cuộc đời với việc truyền máu, thải sắt.
Ước tính, một bệnh nhân từ khi sinh ra cho đến năm 20 tuổi có thể cần số tiền điều trị lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Nếu để điều trị cho người bị bệnh ở nước ta, mỗi năm ước tính 2.000 tỷ đồng.
Mặc dù gánh nặng bệnh tật mà tan máu bẩm sinh để lại vô cùng nặng nề, thế nhưng thực tế thì vẫn không nhiều người hiểu hết, thậm chí là biết đến căn bệnh được cho là có tỷ lệ mắc còn nhiều hơn cả bệnh đau.
Sinh ra đã yếu hơn những đứa trẻ bình thường.
Khi được 4 tháng tuổi, Gia Bảo được bố mẹ cho đi khám và bác sĩ chẩn đoán em mắc bệnh tan máu bẩm sinh.
Kể từ đó, mũi tiêm kim truyền đã trở thành những thứ quen thuộc với tuổi thơ của em.
Nó buồn, không cảm giác không tả được. Mình chỉ ước là con mình không phải đi viện, khỏe mạnh, hòa đồng với các bạn như những cái bạn khác được chơi bình thường, được đi học bình thường.
Trong căn phòng này còn rất nhiều những em bé khác giống như Gia Bảo.
Thay vì chạy chơi cùng bạn bè, Minh Khôi mỗi tháng phải xuống truyền máu ở Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương 10 ngày, nếu không cơ thể em rất yếu.
Cả nhà hoang mang hết mà cũng lo.
Lo lắng, buồn lắm, rất là thương cháu vì là cháu bé mà chọc kim và là đau lắm, thế là cháu lại khóc.
Mỗi năm tại trung tâm Thalassemia điều trị và quản lý hơn 3.500 bệnh nhân mắc tan máu bẩm sinh.
Nhìn những đứa trẻ ngây thơ nhưng lại dạn dĩ trước mỗi lần tiêm truyền, hẳn ai cũng xót xa.
Đáng nói hơn là căn bệnh này sẽ đeo đuổi các em đến hết cuộc đời.
Không chỉ là gánh nặng kinh tế cho gia đình.
Những người mang bệnh rất khó hòa đồng với xã hội do mặc cảm về ngoại hình, thể chất dẫn đến khó tham gia lao động.
Cũng như đảm bảo việc học tập, thậm chí làm giảm chất lượng dân số, chất lượng giống nòi.
Chúng ta cứ hình dung một cuộc đời mà cứ liên tục cứ 7 đến 10 ngày lại ở trong bệnh viện.
Và chúng ta chỉ về nhà nghỉ từ 3 đến 2 đến 3 tuần và sau đó lại quay lại bệnh viện.
Và nó sẽ tốn rất nhiều các cái chi phí dành cho cái công tác điều trị cho bệnh nhân.
Cũng như là đặc biệt những cái nhóm bệnh nhân nhỏ tuổi, các cái cháu bệnh nhi chẳng hạn.
Thì những cái gia đình đó lại còn mất một cái nguồn nhân lực lao động nữa để mà đi theo.
Để đưa các cháu vào viện để mà chăm sóc các cháu.
Nguy hiểm là thế nhưng căn bệnh này đang có chiều hướng gia tăng.
Khi năm 2013, cả nước chỉ có khoảng 7% dân số mang gen bệnh.
Thì đến năm 2018, con số này đã lên tới 14%.
Thống kê này cho thấy rõ ràng vẫn còn những bộ phận người dân.
Vẫn chưa biết đến, quan tâm đến căn bệnh vô cùng nguy hiểm này.
Những đứa trẻ mang bệnh tan máu bẩm sinh là do bố mẹ cùng mang gen nhưng không hề biết.
Và khi sinh con, con sẽ mắc bệnh.
Theo thống kê, Việt Nam ở khu vực có tỷ lệ người mang gen bệnh tan máu bẩm sinh cao.
Ước tính tối thiểu là 14%, tức là có tới 12 triệu người Việt mang gen bệnh này.
Đặc biệt là ở những vùng dân tộc thiểu số, tỷ lệ này là từ 20 đến 30%.
Đồng nghĩa là xác suất những người mang gen.
Bệnh lấy nhau khá lớn và nếu không được phát hiện thì khả năng sinh con mắc bệnh sẽ rất cao.
Mặc dù vậy thì tan máu bẩm sinh là căn bệnh khó chữa nhưng mà dễ phòng.
Phòng bệnh tan máu bẩm sinh chính là phòng sinh ra những đứa trẻ mang bệnh.
Chỉ bằng việc xét nghiệm tiền hôn nhân hết sức đơn giản.
Thậm chí, những gia đình có con mắc thalassemia vẫn có thể có cơ hội sinh ra con sau bình thường.
Nếu được tư vấn và sàng lọc.
Quay trở lại với câu chuyện của gia đình Minh Khôi.
Sau nỗi buồn ám ảnh về căn bệnh đang đeo đuổi con trai nhỏ.
Nhưng được các bác sĩ ở trung tâm Thalassemia tư vấn, bố mẹ em nuôi hy vọng sinh thêm con.
Nhờ được sàng lọc với hướng dẫn cụ thể của các chuyên gia.
Em trai của Khôi mới chào đời và bé không mang bệnh.
Sợ hoang mang rồi thì phải đi sàng lọc để cho khỏi mang bệnh theo anh này cho nó khổ suốt cả đời.
Mẹ cháu đi sàng lọc thì ở nhà cứ nghe ngóng, chờ kết quả.
Xong cháu không mang bệnh, không bị.
Mang gen bệnh này thì gia đình rất là phấn khởi.
Theo các bác sĩ, việc xét nghiệm tiền hôn nhân được thực hiện phổ biến tại nhiều quốc gia.
Thực tế nhờ đó nhiều nước trên thế giới đã loại bỏ triệt để căn bệnh này.
Chỉ cần làm một xét nghiệm máu hết sức đơn giản và chỉ một lần duy nhất trong đời trước khi kết hôn.
Hoặc trước khi mang thai để phát hiện bố hoặc mẹ có mang gen hay không.
Từ đó được tư vấn chẩn đoán sàng lọc có thể hạn chế tối đa nguy cơ trẻ sinh ra mắc phải căn bệnh này.
Người dân của chúng ta chưa.
Ý thức được cái việc là phải xét nghiệm trước hôn nhân cũng như là xét nghiệm sàng lọc trước sinh.
Về cái căn bệnh tan máu bẩm sinh.
Nên cái tỷ lệ những cái đứa trẻ tiếp tục bị bệnh và tiếp tục được sinh ra nó vẫn tăng.
Và nó thực sự là một cái vấn đề đáng báo động.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền rất quan trọng.
Đặc biệt là ở khu vực dân tộc thiểu số chưa có khả năng tiếp cận với những thông tin y tế.
Ngoài ra các ngành chức năng cũng cần sâu sát hơn.
Phổ cập hơn việc chủ động xét nghiệm cho người dân, nhất là những khu vực có nguy cơ cao.
những cái mà khó khăn cản trở tại sao người dân không đảm sáng
không chẩn đoán thư vấn pháp nghi đó là họ thiếu thông tin
Mỗi năm có khoảng 8.000 trẻ em sinh ra mắc bệnh tan máu bẩm sinh.
Trẻ phải điều trị suốt đời.
Những con số khiến chúng ta phải giật mình khi nhìn lại.
Hy vọng rằng với sự chung tay của các cấp chính quyền, của toàn cộng đồng.
Căn bệnh này sẽ thôi trở thành nỗi ám ảnh và dần bị loại bỏ.